Sinh sống ở nước ngoài và có nhu cầu mua sầu riêng của chị để tặng cho người thân ở Việt Nam. Do bận công việc nên chị đã nhờ anh nhận tiền thay. Anh D đã nhập tất cả các thông tin cá.